Tại lễ công bố và trao giải thưởng Thành phố Thông minh Việt Nam 2000.
Giải pháp nông nghiệp thông minh One Farm của công ty cổ phần công nghệ công nghiệp.
Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT Technology đã được vinh danh ở hạng mục nông nghiệp thông minh.
Thuộc nhóm các giải pháp công nghệ cho các thành phố, dự án bất động sản, khu công nghiệp thông minh.
Giải pháp nông nghiệp thông minh One Farm được xây dựng trên nền tảng One IoT của VNPT Technology.
One Farm ứng dụng công nghệ IoT, tự động hóa vào quá trình sản xuất nông nghiệp từ khâu canh tác.
Cho tới khâu phân phối sản phẩm ra thị trường, giúp tăng năng suất và chất lượng nông sản.
Giải pháp bao gồm các công cụ giám sát, điều khiển và quản lý quy trình.
One Farm cũng giúp kiểm soát toàn bộ quá trình từ sản xuất đến thu hoạch, chế biến và vận chuyển.
Theo chuẩn thiết kế, đáp ứng các mô hình trang trại ứng dụng công nghệ cao.
Giải pháp có thể đáp ứng đa dạng các mô hình canh tác trong nông nghiệp.
Với khả năng tùy biến và mở rộng cao, One Farm giúp triển khai nhanh và linh hoạt các mô hình canh tác thực tiễn.
Hiện tại, ngoài việc đầu tư xây dựng một khu nhà màng tại khuôn viên nhà máy điện tử số 2 của công ty.
Ở khu công nghệ cao Hòa Lạc, giải pháp One Farm đang được VNPT Technology triển khai.
Tại một số địa phương như Bắc Ninh, Ninh Bình, Phú Yên, Hòa Bình.